Hàu là thực phẩm bổ dưỡng, đặc biệt giàu kẽm và sắt. Các món ăn từ hàu cũng vô cùng phong phú và được nhiều người yêu thích.
Trong số đó, hầu sống là món ăn khoái khẩu của rất nhiều người.
Song, thói quen ăn hồng sống hoặc nấu chưa chín và các động vật có vỏ khác có thể dẫn đến nguy cơ mắc bệnh do vi khuẩn Vibrio.
Thậm chí có thể dẫn đến nguy cơ nhiễm trùng, nguy hiểm gây tử vong.
Vi khuẩn Vibrio sinh sống tự nhiên ở vùng nước ven biển, nơi hàu sinh sống.
Bởi vì hàu ăn bằng cách lọc nước, Vibrio và các vi khuẩn cũng như virus có hại khác có thể tập trung trong các mô của chúng.
Khi bạn ăn hầu sống hoặc chưa nấu chín, dễ nhiễm loại vi trùng này.
Theo ước tính của CDC Hoa Kỳ, có khoảng 80.000 người mắc bệnh Vibriosis và 100 người chết vì bệnh này ở Hoa Kỳ mỗi năm.
Hầu hết bệnh này xảy ra từ tháng 5 đến tháng 10 khi nhiệt độ nước ấm hơn.
Tuy nhiên, bạn có thể bị bệnh khi ăn hầu sống hoặc nấu chưa chín vào bất kỳ tháng nào trong năm.
Bên cạnh đó, hàu sống từ các vùng nước lạnh hơn thường cũng có thể gây ra bệnh vibriosis.
Một con hầu có chứa vi khuẩn Vibrio không có hình dạng, mùi hoặc vị khác với bất kỳ loại hầu nào khác.
Hầu hết các trường hợp nhiễm vi khuẩn Vibrio từ hầu, chẳng hạn như nhiễm vi khuẩn Vibrio parahaemolyticus, sẽ có biểu hiện tiêu chảy và nôn mửa.
Tuy nhiên, những người bị nhiễm vi khuẩn Vibrio vulnificus.
Có thể bị bệnh rất nặng.
Năm người bị nhiễm vi khuẩn Vibrio vulnificus thì một người tử vong.
Điều này là do nhiễm vi khuẩn Vibrio vulnificus có thể dẫn đến nhiễm trùng máu, tổn thương da phồng rộp nghiêm trọng và cắt cụt chi.
Bởi vậy, nếu gần đây bạn ăn hoặc chạm vào hàu sống hoặc động vật có vỏ sống khác.
Hay tiếp xúc với nước mặn hoặc nước lợ có triệu chứng của bệnh.
Cần thông báo với bác sĩ để được chẩn đoán và điều trị đúng.
Hầu hết mọi người bị nhiễm bệnh khi ăn động vật có vỏ sống hoặc nấu chưa chín, đặc biệt là hàu.
Những người khác bị nhiễm bệnh do bị nước lợ hoặc nước mặn xâm nhập vào vết thương.
Chẳng hạn khi đang bơi, lội nước hoặc câu cá.
Bị vết thương do các vật dụng như đá hoặc cầu tàu tiếp xúc với nước lợ hoặc nước mặn.
Nước hải sản sống xâm nhập vào vết thương.
Bất kỳ ai cũng có thể mắc bệnh vibriosis.
Nhưng những đối tượng sau đây có nhiều khả năng bị nhiễm trùng hoặc bệnh nặng như.
Người mắc bệnh gan, ung thư, đái tháo đường, HIV hoặc bệnh thalassemia.
Dùng liệu pháp ức chế miễn dịch để điều trị bệnh, dùng thuốc để giảm nồng độ acid trong dạ dày.
Đã phẫu thuật dạ dày gần đây, người từ 65 tuổi trở lên.
Ngoài ra, bác sĩ Lê Kim cho biết, theo y học cổ truyền.
Thịt hàu có vị ngọt hơi mặn, tính mát, không độc, tráng dương, bổ tinh, tư âm dưỡng huyết.
Trị mất ngủ do nhiệt, người nóng khô khát, hoa mắt, chóng mặt.
Nhiều người thường chọn ăn hàu sống vì cho rằng bổ dưỡng hơn nấu chín.
Tuy nhiên, không có cơ sở khoa học chứng minh ăn hầu khi chín sẽ mất nhiều chất dinh dưỡng.
Hàu thường bám vào gành đá, gầm cầu ở biển hay cửa sông.
Có nhiều nguy cơ nhiễm các loại vi khuẩn, ký sinh trùng, ấu trùng sán.
Bên cạnh đó, thói quen ăn hàu sống với mù tạt có nhiều nguy cơ gây hại sức khỏe.
Chúng ta không nên ăn quá nhiều.
Tinh dầu ép từ hạt của cây cải bẹ trong mù tạt có thể gây kích ứng niêm mạc mắt.
Nóng rát trong vòng họng, kích thích niêm mạc đường mũi.
Khi ăn, tốt nhất là nên nấu chín và thay thế mù tạt bằng loại nước chấm khác.
Chẳng hạn như chanh hoặc tương.
Những người có tỉ vị yếu, khó tiêu, tiêu chảy, đau dạ dày, viêm ruột.
Dị ứng với các thành phần hải sản thì không nên ăn hầu.
Cách đây không lâu, một người đàn ông ở Quảng Ninh sau khi ăn hẩu sống đã xuất hiện đau bụng.
Sốt cao, tụt huyết áp, được người nhà nhanh chóng đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Theo lời kể của gia đình nạn nhân, sau khi ăn hầu tại nhà, nạn nhân có xuất hiện nôn nhiều.
Đau bụng, đại tiện phân lỏng nhiều, mệt nhiều.
Rất nhanh, người bệnh có biểu hiện huyết áp tụt, sốt cao, nổi ban nhiều trên da.
Ngay lập tức được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Khi được người nhà đưa đến viện, bệnh nhân có biểu hiện điển hình của bệnh lý nhiễm trùng.
Nhiễm độc có tiểu cầu giảm trên nền người bệnh sơ gan.
Đây là yếu tố thuận lợi để bệnh diễn biến rất nhanh và nghiêm trọng.
Chính vì vậy, dù được các bác sĩ chăm sóc, điều trị tích cực nhưng người bệnh đã không qua khỏi.
Bệnh nhân được xác định bị nhiễm vi khuẩn Vibrio parahaemolyticus hay còn gọi là tả biển.
Các bác sĩ cho biết vi khuẩn này gây ra viêm ruột cấp tính, nhiễm khuẩn huyết.
Nhiễm khuẩn toàn thân và có thể dẫn đến tử vong.
Không chỉ có ở hầu, vi khuẩn này còn sống ký sinh trong hải sản khác như cá, cua, tôm, sò, ốc, hà.
Của vùng nước lợ và nước mặn.
Ngoài ra còn tìm thấy trong cát, bùn, nước biển bị ô nhiễm.
Khi ăn hầu sống, các vi khuẩn này chưa được tiêu diệt, do đó chúng vào cơ thể qua đường tiêu hóa.
Nhiễm những vi khuẩn này có thể dẫn đến các triệu chứng như tiêu chảy, nôn mửa, sốt.
và các tình trạng nghiêm trọng hơn như nhiễm trùng huyết.
Các bác sĩ khuyến cáo do những nguy cơ tiềm ẩn đối với sức khỏe trẻ em.
Những người có hệ miễn dịch bị tổn hại và phụ nữ mang thai hoặc đang cho con bú nên tránh ăn hải sản sống.
Những người chọn ăn hầu sống cần lưu ý những nguy cơ tiềm ẩn này.
Đây là lý do tại sao các tổ chức y tế lớn như CDC khuyến cáo rằng chúng chỉ được ăn khi đường nấu chín.
Bên cạnh đó, hàu chứa một lượng kẽm đặc biệt cao.
Mặc dù khoáng chất này rất quan trọng đối với sức khỏe, tuy nhiên nếu tiêu thụ quá nhiều có thể gây hại.
Mặc dù độc tính của kẽm thường do bổ sung dạng uống, nhưng thường xuyên ăn nhiều hàu.
Có thể dẫn đến những tác động tiêu cực cho sức khỏe, chẳng hạn như giảm tỷ lệ chất đồng và sắt trong cơ thể mà.
Những người bị dị ứng với hải sản nên tránh ăn những món ăn này.
Để tránh nhiễm vi khuẩn nói trên, các bác sĩ khuyến cáo người dân không ăn hải sản sống hoặc tái.
Hoặc hải sản bị hỏng, chết.
Thực hiện ăn chín uống sôi, cần lựa chọn thực phẩm và chế biến thực phẩm đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Để phòng ngừa ngộ độc thực phẩm và bệnh vibriosis, cần thực hiện tốt các biện pháp sau.
Không ăn hầu hoặc các loại động vật có vỏ khác khi còn sống hoặc chưa nấu chín.
Hãy nấu chín hoàn toàn trước khi ăn.
Các bạn cần phải nhớ rằng nước sốt nóng và nước cốt chanh không giết được vi khuẩn Vibrio và rượu cũng vậy.
Một số loại hàu được xử lý để đảm bảo an toàn sau khi chúng được thu hoạch.
Phương pháp này có thể làm giảm mức độ nhiễm vibriosis ở hầu, nhưng nó không loại bỏ được tất cả các vi trùng có hại.
Những người dễ bị nhiễm vi khuẩn Vibrio không nên ăn hàu sống hoặc nấu chưa chín.
Tách riêng hải sản nấu chín khỏi hải sản sống để tránh lây nhiễm chéo.
Rửa tay bằng xà phòng và nước sau khi tiếp xúc với hải sản sống.
Tránh xa nước mặn hoặc nước lợ nếu bạn có vết thương, bao gồm cả vết thương do phẫu thuật, xỏ khuyên hoặc hình xăm gần đây.
Che kín vết thương nếu chúng có thể chạm vào hải sản sống, hoặc nếu bạn có thể tiếp xúc với nước lợ hoặc nước mặn.
Rửa kỹ các vết thương hở bằng xà phòng và nước nếu bị tiếp xúc với nước mặn, nước lợ hoặc hải sản sống.
Khi nấu động vật có vỏ, cần đun sôi cho đến khi vỏ mở ra và tiếp tục đun thêm 3 đến 5 phút nữa.
Chỉ ăn động vật có vỏ mở trong khi nấu.
Vứt bỏ bất kỳ động vật có vỏ nào, không mở hết sau khi nấu chín.
Đối với hàu cắt nhỏ, cần đun sôi ít nhất 3 phút, chiên trong dầu ít nhất 3 phút, nướng trong 10 phút.
Sau đây là gợi ý một số món ăn được chế biến từ hàu.
Hàu nướng mỡ hành là món ăn phổ biến với vị thơm, béo của mỡ hành, đậu phộng.
Hàu nướng phô mai có vị tươi của hàu, béo thơm của phô mai.
Cháo hàu thường được dùng như món khai vị hay chốt lại bữa tiệc hải sản đầy đạm.
Hàu phô mai đút lò có hương thảo, lá gia vị trong món Âu, thơm và đậm đà.
Hàu cuộn thịt xông khói phô mai được đầu bếp sáng tạo, chia sẻ món ăn là kết quả của việc tận dụng những nguyên liệu còn thừa trong tủ lạnh.
Hầu.
Hàu chiên trứng nguyên gốc của người Hoa dùng hàu sữa nhỏ bằng đầu ngón tay út.
Hàu chiên bột chế biến đơn giản với thao tác cho hàu vào bột, thêm gia vị, chiên ngập trong dầu.
Tuy nhiên, để món ăn ngon và bật vị, cần có bí quyết xử lý nguyên liệu.